Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người giữa Việt Nam, Campuchia, Lào năm 2000.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Ban chỉ đạo 138 Chính phủ dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh.
Tội phạm mua bán người đã và đang trở thành vấn đề phức tạp của thế giới.
Không chỉ ảnh hưởng xấu đến đạo đức, thuần phong mỹ tục, pháp luật của mỗi quốc gia.
Mà còn xâm hại đến danh dự, nhân phẩm của con người.
Các quốc gia và cộng đồng quốc tế đã và đang nỗ lực không biết mệt mỏi trong cuộc chiến này.
Với tính chất và đặc thù hoạt động của tội phạm mua bán người là rất tinh vi, xảo quyệt.
Có tính chất xuyên quốc gia và dễ kiếm lợi nhuận nên xu hướng của tội phạm đang tăng.
Trong đó, khu vực châu Á, Thái Bình Dương và tiểu vùng sông Mekong.
Là một trong những điểm nóng của tội phạm mua bán người.
Trong 6 tháng triển khai đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Giữa ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 đến ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Các lực lượng chức năng của Việt Nam đã phát hiện 104 vụ với 164 đối tượng.
Xác định 160 nạn nhân, xác minh giải cứu, tiếp nhận 449 nạn nhân.
Bị mua bán, trong đó trên 80% nạn nhân được hỗ trợ ban đầu, tư vấn tâm lý, hỗ trợ sức khỏe.
Phát hiện nhiều đường dây mua bán người nước ngoài trung chuyển qua Việt Nam.
Chủ yếu là phụ nữ Campuchia. Đường dây chuyên tổ chức môi giới mua bán thận.
Từ Việt Nam sang Campuchia bán cho đối tượng là người nước ngoài.
Qua 6 tháng thực hiện đợt cao điểm đã từng bước củng cố quan hệ hợp tác.
Giữa lực lượng chức năng ba nước trong phối hợp trao đổi thông tin.
Nắm tình hình, điều tra khám phá các vụ án mua bán người.
Giải cứu, bảo vệ, thực hiện hồi hương và hỗ trợ nạn nhân tái hòa nhập cộng đồng.
Trấn áp mạnh và kiềm chế hoạt động của tội phạm mua bán người.
Để nâng cao hiệu quả hơn nữa trong đấu tranh với loại tội phạm này.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị lực lượng chức năng ba nước cần tập trung đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân, ý thức cảnh giác tự phòng ngừa.
Duy trì sử dụng linh hoạt kênh thông tin, phát huy tác dụng của đường dây nóng.
Văn phòng đầu mối liên lạc nhằm trao đổi thông tin.
Lực lượng chuyên trách các nước chú ý làm tốt vai trò chủ trì.
Phối hợp chặt chẽ với địa phương biên giới, tổ chức giao ban định kỳ và đột xuất.
Xây dựng quy chế phối hợp, kịp thời phối hợp phát hiện.
Triệt xóa không để hình thành các tổ chức, đường dây của tội phạm hoạt động phức tạp trên tuyến biên giới.
Trong hơi men đã cầm hung khí hành hung và truy sát nhiều người dẫn tới hậu quả nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Hai đối tượng là Y Kiêm Mlo 21 tuổi và Y Nưng Nie 19 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Crong Trinh, huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắc.
Gây ra vụ việc vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk ban hành cáo trạng truy tố về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Hai đối tượng này ăn nhậu tại nhà của một người quen ở Buôn Hoang, xã Crong Trinh.
Cho đến 22 giờ cùng ngày, Y Kiêm ra về và đến chơi tại một đám cưới ở cùng buôn.
Đã xảy ra mâu thuẫn và bị một nhóm thanh niên đuổi đánh.
Y Kiêm bỏ chạy quay lại tìm Y Nưng.
Sẵn có men rượu trong người cho nên Y Nưng cầm theo một cây dựa.
Còn Y Kiêm cầm theo một cây gỗ quay lại đám cưới tìm nhóm thanh niên kia để trả thù.
Và khi đến nơi, cả hai đã cầm hung khí lao vào đánh chém xối xả nhóm thanh niên ở buôn hoang.
Cùng lúc này, anh Y Thị Nie, 21 tuổi, điều khiển xe máy chở cháu gái 15 tuổi.
Cũng từ đám cưới ra về.
Cho rằng Y Thị Nie là đồng bọn của nhóm thanh niên kia.
Nên Y Kiêm liền cầm gậy đánh vào đầu cháu gái.
Còn Y Nưng cầm dựa chém vào đầu anh Y Thĩ tử vong tại chỗ.
Công an thành phố Đà Nẵng đang điều tra vụ phóng viên báo Người Lao động tại Đà Nẵng.
Đã bị hành hung khi tác nghiệp.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Khi đang tác nghiệp tại hiện trường vụ tai nạn giao thông xảy ra trước số nhà 555 đường Nguyễn Tất Thành.
Phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Phóng viên tập sự Trần Văn Quyên.
Danh là Vĩnh Quyên của báo Người Lao động tại Đà Nẵng.
Đã bị một số đối tượng hành hung.
Theo tường trình của phóng viên Vĩnh Quyên.
Vào khoảng 14 giờ ngày hôm qua.
Vĩnh Quyên cùng một số đồng nghiệp nhận được tin báo.
Có một vụ tai nạn giữa hai xe ô tô tại đường Nguyễn Tất Thành, quận Thanh Khê.
Trong lúc đang tác nghiệp quay clip chụp ảnh.
Vĩnh Quyên đã bị một nhóm người yêu cầu xóa hình ảnh trong máy ảnh.
Khi Quyên trình bày mình là phóng viên đang tác nghiệp.
Thì đã bị nhóm người này lao vào túm cổ áo chửi bới thô tục.
Tiếp sau đó nhóm người này tiếp tục kẹp cổ Vĩnh Quyên.
Lôi vào quán sát hiện trường.
Rồi bất ngờ đánh tới tấp vào mặt và tiếp tục đe dọa Quyên.
Được sự giúp đỡ của người dân và lực lượng công an.
Phóng viên Vĩnh Quyên đã ra ngoài và gọi điện về báo.
Với trưởng văn phòng đại diện báo Người Lao động tại Đà Nẵng.
Và công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê để thông báo về vụ việc.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Tình hình tội phạm băng nhóm có nhiều tiềm ẩn phức tạp.
Trong đó nổi lên là băng nhóm do Nguyễn Anh Tuấn tức Tuấn Thần Đèn.
Sinh năm 1974 ở số 173 Lê Hoàn, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Đã thu nạp hàng chục đối tượng hình sự cộng cán.
Có nhiều tiền án tiền sự, hoạt động manh động côn đồ liều lĩnh.
Và có nhiều thủ đoạn đối phó với các cơ quan chức năng.
Hoạt động chủ yếu của băng nhóm tội phạm do Tuấn Thần Đèn cầm đầu.
Là cho vay lãi cao, tổ chức xiết nợ đòi nợ, cưỡng đoạt tài sản.
Gây thương tích, hủy hoại tài sản, can dự vào các hoạt động kinh tế.
Gây tâm lý hoang mang, lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Quá trình điều tra tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ.
Vào ngày 23 tháng 3, công an thành phố Thanh Hóa.
Đã bắt giữ Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Ngọc Tuyên tức Tuyên Mo.
Sinh năm 1987, trú tại trung cư Phú Sơn, phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Và đây là hai đối tượng trực tiếp chỉ đạo đàn em gây ra vụ việc.
Hàng chục đối tượng sử dụng súng bắn nhau trên đường phố vào đêm ngày 18 tháng 3.
Tại khu vực cầu Đông Hương, đại lộ Lê Lợi, thuộc phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của 5 đối tượng tham gia gây án.
Và hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục truy bắt và kêu gọi.
Các đối tượng tham gia gây án đã bỏ trốn, ra đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Gần 60 vụ trộm cắp tài sản đồng nghĩa với số nạn nhân trong các vụ việc này là không hề nhỏ.
Và đây là con số đã khiến cho người dân trên địa bàn Bạc Liêu phải lo lắng bất an trong thời gian vừa qua.
Do một băng nhóm tội phạm chuyên nghiệp, thủ đoạn manh động thực hiện.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Đông Hải và công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã nhanh chóng vào cuộc triệt xóa băng nhóm tội phạm này.
Vợ chồng anh Lại Trần Nhật Nam, chú ấp Châu Điền, xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Là nạn nhân của một vụ cướp tài sản với thủ đoạn hết sức manh động.
Đêm ngày 14 tháng 8 năm 2018, trên đường đi làm về, vợ chồng anh bị một nhóm đối tượng chặn đường.
Dùng hung khí uy hiếp và cướp toàn bộ tiền bạc tư trang trên người trị giá gần 20 triệu đồng.
Sự việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan công an.
vợ chồng anh lại trần nhật nam chú ốc châu điển đông a huyện đông hải tỉnh bạc liêu
Nhét vô miệng rồi khoảng nửa tiếng đó hai bốn đối tượng bỏ đi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Đông Hải nhanh chóng triển khai đồng bộ các mặt công tác.
Phối hợp với công an các địa phương giáp danh, giả soát, nắm tình hình hoạt động của các băng nhóm có biểu hiện nghi vấn.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cùng với sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân, công an huyện Đông Hải đã xác định được nhóm đối tượng gây án.
Trước những chứng cứ của lực lượng công an, nhóm đối tượng gồm Thạch Vũ Linh, Nguyễn Văn Tâm, Lê Minh Tuấn, Thạch Thiếu và Lâm Hoài Hận.
Chú thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã lần lượt bị bắt giữ và phải cúi đầu nhận tội.
Không chỉ thực hiện hành vi cướp tài sản, các đối tượng còn khai nhận thực hiện gần 60 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau.
Đối tượng này là nó có sự câu kết, hình thành băng nhóm rất là chặt chẽ. Cả nhóm này là khoảng 7 đối tượng.
Nhưng mà khi gây án đây là trực tiếp là năm đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi gây án.
Thì nó sử dụng là mã tấu, rồi dao tự chế, vân vân. Đồng thời là chuẩn bị các cái vật dụng cần thiết, ví dụ như dây chói, rồi khẩu trang, rồi nón bảo hiểm.
Để nhằm là tránh cái sự nhận dạng của người bị hại, tránh cái sự phát hiện của cơ quan công an.
Trước, trong và sau.
Khi bọn chúng gây án.
Việc đấu tranh có hiệu quả với băng nhóm tội phạm nguy hiểm này đã thể hiện sự mưu trí dũng cảm của cán bộ chiến sĩ công an huyện Đông Hải nói riêng.
Công an tỉnh Bạc Liêu nói chung trong việc kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Những thành tích trong đấu tranh với tội phạm của các chiến sĩ công an đã đem lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Qua đó cũng góp phần bảo đảm tốt tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Liên quan đến đường dây lừa đảo xin việc chạy dự án chiếm đoạt gần 100 tỷ đồng do đối tượng Hoa Hữu Long cầm đầu, vào ngày 25 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can, bắt.